Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc tiếp huấn luyện viên trưởng đội tuyển bóng đá nam Việt Nam.
Park Hang Seo và phu nhân.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh ông Park Hang Seo đã đem đến niềm vui to lớn cho người dân Việt Nam.
Và ông là cầu nối quan trọng cho quan hệ hữu nghị hai nước Việt Nam và Hàn Quốc.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng ghi nhận và tin tưởng rằng ông Park Hang Seo đã và sẽ tiếp tục có những đóng góp lớn lao.
Cho bóng đá Việt Nam phát triển mạnh mẽ thời gian.
Tới, Thủ tướng nêu rõ, bóng đá không chỉ là thể thao mà còn là tinh thần đoàn kết, thể hiện khát vọng của người dân.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành liên quan có những hình thức khen thưởng để động viên đội tuyển kịp thời.
Đồng thời mong ông Park Hang seo tập trung sức lực cho đội tuyển bóng đá quốc gia.
VFF kịp thời báo cáo mọi kiến nghị của ông Park tới Thủ tướng.
Ông Park Hang Seo cho biết, suốt năm 2018 và đầu năm 2019, ông và các thành viên đội tuyển bóng đá Việt Nam.
Đã nhận được nhiều tình cảm lớn lao, sự yêu thương của người dân Việt Nam.
Để có được điều đó, đội đã nỗ lực cống hiến, đồng thời luôn nhận được sự giúp đỡ của các bộ ngành Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF.
Năm 2019 này, đội tuyển quốc gia sẽ có nhiều chương trình thi đấu quan trọng.
Ông và đội tuyển sẽ nỗ lực hết sức để đáp lại tình cảm của người dân Việt Nam.